Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, chiều muộn ngày 30 tháng 8, tàu cá của ngư dân Trần Văn Hùng, ngụ tại tổ 10, khu phố 5, thị trấn An Thới, Phú Quốc, Kiên Giang, đang neo đậu tại khu vực cảng An Thới thì bị sóng lớn đánh đứt dây neo và tàu trôi giạt vào bờ, bị mắc cạn.
Ngay khi phát hiện, trước nguy cơ tàu bị sóng lớn đánh lật, chủ tàu đã liên hệ đề nghị lữ đoàn 127 cứu nạn khẩn cấp.
Nhận được thông tin, chỉ huy lữ đoàn 127 đã điều 38 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng cơ động đến hiện trường triển khai các phương án cứu nạn.
Sau gần một giờ tích cực cứu kéo, đến 16 giờ 40 phút cùng ngày, cán bộ chiến sĩ lữ đoàn 127 vùng 5 Hải quân đã kéo được tàu cá ra khỏi nơi mắc cạn an toàn.